Bạn khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn. Cũng từ đây, nhiều học sinh đã tốt nghiệp và trưởng thành. Cuối năm 2019, chị vinh dự được nhận giải thưởng Cova, chuyên mục Sống đẹp nhờ những đóng góp của mình cho cộng đồng.
Như một đóa hoa lặng lẽ tỏa hương, chị Lan Anh cùng những việc làm đầy nhân văn của mình khiến cho ai đã từng gặp và lắng nghe câu chuyện về chị đều thêm tin yêu vào những giá trị tốt đẹp vẫn luôn nở hoa giữa cuộc sống này.